Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc và đoàn đại biểu Quốc hội Hải Phòng đã tiếp xúc cử tri sau kỳ họp thứ 8 Quốc hội khóa 14 tại huyện Cát Hải, thành phố Hải Phòng.
Chia sẻ với cử tri tại đây, Thủ tướng cho biết trước mắt sẽ hướng tới không sử dụng đồ nhựa dùng một lần và chính phủ quyết tâm không đánh đổi môi trường để thu hút đầu tư. Tại buổi tiếp xúc, cử tri bày tỏ tin tưởng dưới sự lãnh đạo của Đảng, sự chỉ đạo của Chính phủ, Thủ tướng Chính phủ và sự.
Tâm hiệp lực của nhân dân trong cả nước dẫn đến sự phát triển kinh tế xã hội như hiện nay. Tôi đề nghị trong thời gian tới, Chính phủ và Thủ tướng Chính phủ sẽ tiếp tục chỉ đạo quyết liệt để kinh tế xã hội nước ta có những bước phát triển mới. Và tôi tin tưởng dưới sự lãnh đạo của Đảng, sự chỉ đạo của Chính phủ, Thủ tướng Chính phủ và sự đồng tâm hiệp lực của nhân dân thì nước ta sẽ có những thành tựu to lớn hơn nữa. Cử tri huyện Cát Hải nói riêng và cử tri thành phố Hải Phòng nói chung rất vui mừng, phấn khởi được biết Chính phủ đã ban hành nghị quyết số 108 ngày 26 tháng 11 năm 2019 về chương trình hành động của Chính phủ thực hiện nghị quyết 45 của Bộ Chính trị về xây dựng và phát triển thành phố đến năm 2030, tầm nhìn đến năm 2045. Năm nay là cái năm bản lề cho chuẩn bị Đại hội Đảng toàn quốc lần thứ 13 thì cái ý nghĩa đạt kết quả hơn nữa, toàn diện hơn nữa cần phải đặt ra đối với toàn Đảng, toàn quân và toàn dân ta. Chính phủ đã ban hành nghị quyết số 108 về chương trình hành động của Chính phủ phát triển thành phố Hải Phòng. Trong đó cái phân công các cấp, các ngành có liên quan về việc tổ chức thực hiện cùng Hải Phòng trong triển khai nghị quyết 45 của Bộ Chính trị. Thì tôi tin rằng là với sức mạnh của Đảng bộ, chính quyền nhân thành phố cùng với những cơ chế chính sách, những định hướng quan trọng của Bộ Chính